Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị, bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới diễn tiến âm thầm có thể gây các biến chứng huyết khối tĩnh mạch nông và sâu, gây đau, phù nề hai chi dưới.
Nếu không được điều trị sớm, bệnh có thể gây chảy máu, loét chân không lành, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Thế nhưng các triệu chứng của bệnh thường âm thầm, không rõ ràng nên không được quan tâm chăm sóc đúng mức.
Đây cũng chính là nội dung sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh về nguyên nhân, các cấp độ, dấu hiệu, phương pháp chẩn đoán và điều trị đối với bệnh lý suy giãn tĩnh mạch chi dưới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ, suy giãn tĩnh mạch chi dưới là gì? Và nếu không điều trị kịp thời thì có thể gây ra những nguy hiểm như thế nào đối với sức khỏe bệnh nhân, thưa bác sĩ?
Suy giãn tĩnh mạch chi dưới là một cái tình trạng mà máu của tĩnh mạch nó bị ứ lại ở dưới cẳng chân, không trở về theo tĩnh mạch chủ để trở về tim như bình thường.
Tình trạng này nếu không được điều trị kịp thời, không được điều trị đúng đúng mức và kịp thời thì nó sẽ làm tăng cái tình trạng ứ máu ở cẳng chân và nó giãn cái mạch máu ra.
Làm cho bệnh nhân có cái cảm giác bị đau tức, phù chân và nặng hơn nữa thì cái tình trạng của bệnh nhân có thể bị thiểu dưỡng, có thể gây lên tràn, lở loét da ở cẳng chân và có thể gây lên những tình trạng nhiễm trùng.
Các cái tư thế đứng hay là ngồi một chỗ lâu, các cái chèn ép vào cái tĩnh mạch vùng chậu hay là cái tình trạng mà ít vận động cơ cẳng chân sẽ làm cho cái tình trạng máu ở tĩnh mạch nó ứ lại.
Lâu ngày thì nó sẽ làm cho cái van một chiều bị mất chức năng và tạo ra cái dòng trào ngược của tĩnh mạch, gây nên cái tình trạng ứ máu ở tĩnh mạch của chi dưới.
Các cái giai đoạn tiến triển thì người ta có cái phân độ giai đoạn theo lâm sàng trên cái biểu hiện ở chi, ở dưới, ở chân thì người ta chia ra giai đoạn từ C1 tới C6.
Vâng, bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về phương pháp chẩn đoán và điều trị đối với bệnh lý này ạ?
Các bác sĩ siêu âm, bác sĩ của trung tâm chẩn đoán hình ảnh.
Cũng như là các bác sĩ của Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ làm thực hiện các cái kỹ thuật siêu âm.
Thì qua kỹ thuật siêu âm thì chúng tôi sẽ đánh giá được cái tĩnh mạch nào của chân bị giãn ra, đường đi của nó làm sao, đo các cái kích thước của tĩnh mạch.
Và đặc biệt là chúng tôi sẽ làm các cái test để mà xác định cái tình trạng trào ngược của van tĩnh mạch.
Thì ở các cái van tĩnh mạch vùng đùi như là tĩnh mạch hiển lớn và hoặc là tĩnh mạch đùi sâu.
Thì cái dòng trào ngược này nó sẽ kéo dài hơn 0,5 giây.
Ở các van tĩnh mạch ở vùng cẳng chân thì cái dòng trào ngược có cái tốc độ trào ngược, có cái thời gian trào ngược trên 0,1 giây, được xác định là cái tình trạng có suy của van tĩnh mạch.
Từ siêu âm thì chúng tôi sẽ xác định được cái tình trạng van của tĩnh mạch hiển lớn hay tĩnh mạch hiển bé hay là tĩnh mạch sâu bị tổn thương.
Và vị trí của nó tổn thương.
Ở cái tầng ở trên đùi hay là ở dưới khoeo hay ở cẳng chân, để từ đó chúng tôi xác định được cái liệu pháp điều trị phù hợp.
Với điều trị nội khoa thì chúng ta có các cái thuốc làm vững bền thành mạch như là Daflon, như là Ginkor Fort, như là Rutin C, vân vân.
Các cái thuốc này thì giúp làm vững bền thành mạch, giúp cải thiện triệu chứng.
Tuy nhiên thì nó sẽ chỉ có tác dụng trong cái giai đoạn đầu của bệnh.
Ở những giai đoạn sau thì chúng ta sẽ phải áp dụng những cái biện pháp điều trị tích cực hơn.
Từ độ 2 tới độ 6 trở lên, giống như là cái phân độ trên, thì chúng ta có chỉ định can thiệp để mà loại bỏ cái tĩnh mạch bị suy giãn, bị tổn thương đó.
Vâng, xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Tại khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, việc thăm khám, chẩn đoán giãn tĩnh mạch chân được thực hiện với trang thiết bị hiện đại.
Kết hợp phác đồ điều trị cá thể hóa.
Áp dụng nhiều kỹ thuật cao trong điều trị như điều trị nội khoa, phẫu thuật hoặc laser hay sóng cao tần nội mạch nhằm loại bỏ tĩnh mạch nông bị bệnh.
Giúp bệnh nhân thoát khỏi đau đớn và ngăn ngừa những biến chứng nguy hiểm.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực tim mạch tại Việt Nam, sở hữu hệ thống máy móc thiết bị hiện đại nhất thế giới.
Đặc biệt, hệ thống phòng mổ trang thiết bị tối tân như hệ thống robot chụp mạch Artis Pheno cao cấp, máy chụp mạch DSA.
Cho phép Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đáp ứng tốt nhất tất cả các yêu cầu của kỹ thuật can thiệp tim mạch từ đơn giản đến phức tạp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.